hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cơ quan này sẽ đưa các công dân vào trạm biên phòng Mộc Bài để phục vụ công tác xác minh. Công an thành phố Hải Phòng cho biết lực lượng công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa lập chiến công đặc biệt xuất sắc, phá chuyên án thu giữ 56 bánh heroin, tổng trọng lượng hơn 20 kg, hơn 12,4 kg ma túy tổng hợp, hơn 300 triệu đồng cùng nhiều tang vật có liên quan. Cầm đầu đường dây này là Đặng Thị Huệ, trú tại thành phố Hải Phòng, trợ thủ đắc lực cho Huệ là Phạm Bích Nguyệt cũng trú tại thành phố Hải Phòng. Huệ nhận chuyển phát ma túy từ nước ngoài đưa về, sau đó phân phát cho các đối tượng trong đường dây tiêu thụ trong nước và chuyển ma túy đi nước thứ ba. Tại cơ quan điều tra, Huệ và Nguyệt đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng trên và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Do thiếu tiền tiêu xài, Nguyễn Thị Kiều Trang đã nảy sinh ý định làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi đem đi cầm cố để chiếm đoạt tiền.
Trang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 16 năm tù trong phiên tòa diễn ra vào chiều nay.
Để thực hiện ý đồ trên, thông qua Facebook.
Làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có diện tích hơn 750 m hai.
Sau đó đem cầm cố cho ông Nguyễn Trung Thành và ông Phan Văn Đoàn với số tiền lần lượt là 1 tỷ đồng và 500 triệu đồng.
Khi bị phát hiện, Trang đã trả lại cho ông Thành 500 triệu đồng, sau đó cố tình trốn tránh.
Các nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, ngoài bản án 16 năm tù về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trang còn bị buộc phải trả lại số tiền 1 tỷ đồng cho hai bị hại.
Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Đặng Văn Thêm.
Trú tại Hải Phòng và Trần Đình Trung, chú tại tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2021, một người phụ nữ trú tại huyện Duy Xuyên.
Thông qua mạng xã hội Facebook có làm quen với tài khoản có tên Nguyễn Ngọc Hưng do Đặng Văn Thêm làm chủ.
Qua thời gian trao đổi nói chuyện bằng tin nhắn.
Chị này đã để lộ những video nhạy cảm của cá nhân.
Thêm đã dùng những video này để gửi cho nhiều tài khoản Facebook là bạn bè của người phụ nữ này.
Nhằm đe dọa tống tiền, buộc chị phải chuyển 3 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng Trần Đình Trung cũng nhận được video này.
Cũng đã tạo tài khoản Zalo, Facebook ảo để đe dọa tống tiền bị hại.